các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Triệu đồng và đang tìm thêm các bị hại để phục vụ xác minh. Vị cán bộ điều tra thông tin, ban quản lý phạt thu tiền trái phép như vậy có dấu hiệu của tội chiếm đoạt tài sản. Chúng tôi đang xác minh dấu hiệu hình sự này, nếu có sẽ xử lý nghiêm.
Trước đó, theo phản ánh, ban quản lý tòa nhà Sao Mai, số 19 Lê Văn Lương, Thanh Xuân, Hà Nội.
Phạt thanh niên tên D hiện đang là nhân viên công ty có trụ sở tại tòa nhà số tiền 2 triệu đồng.
Vì hành vi không đeo khẩu trang.
Nhiều ý kiến cho rằng việc xử phạt này là trái thẩm quyền, vi phạm quy định pháp luật.
Qua tìm hiểu của phóng viên, tòa nhà Sao Mai tại số 19 Lê Văn Lương được xây dựng 16 tầng.
Có chức năng cho các công ty bên ngoài thuê làm văn phòng trụ sở.
Với lý do hoàn thiện hơn môi trường làm việc và hoạt động kinh doanh của các công ty.
Ban quản lý tòa nhà Sao Mai đã đề ra quy định các nhóm hành động, nếu vi phạm sẽ bị xử phạt.
Theo đó, nếu tập thể hoặc cá nhân vi phạm lần đầu sẽ bị nhắc nhở, lần thứ hai phạt 500.000 đồng một lỗi vi phạm.
Còn lần thứ ba phạt số tiền 1 triệu đồng. Vụ việc đang tiếp tục được xác minh.